Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin và người đồng cấp Hàn Quốc Lee Jong-sup đã tiến hành hội đàm tại Lầu Năm Góc.
Trong đó thì hai bên đã bày tỏ quan ngại về nỗ lực phát triển hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Lee Jong-sup.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin phản đối mọi cuộc tấn công hạt nhân chống lại Mỹ hoặc các đồng minh và đối tác của Mỹ.
Chúng tôi đã có một cuộc thảo luận ngày hôm nay về những động thái gây leo thang căng thẳng và bất ổn của Triều Tiên.
Chúng tôi cam kết bảo vệ đồng minh Hàn Quốc và sẽ chống lại mọi hành động đe dọa hạt nhân và tên lửa.
Ông Austin nhấn mạnh rằng ngay cả việc sử dụng các loại vũ khí hạt nhân phi chiến lược cũng không thể chấp nhận được.
Về phần mình, Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc một lần nữa khẳng định sự vững mạnh của Liên minh quân sự Mỹ-Hàn.
Chúng tôi một lần nữa khẳng định sự vững mạnh của Liên minh quân sự Hàn Mỹ và sức mạnh của thế trận phòng thủ tổng hợp.
Hơn nữa, chúng tôi khẳng định Liên minh Hàn Mỹ đang phát triển thành một liên minh chiến lược toàn diện toàn cầu dựa trên các giá trị được chia sẻ như dân chủ tự do, nhân quyền và pháp quyền.
Cùng ngày, quân đội Mỹ và Hàn Quốc thông báo sẽ kéo dài cuộc diễn tập quân sự chung trên không giữa hai nước.
Động thái này nhằm đáp trả việc Triều Tiên phóng một quả tên lửa đạn đạo liên lục địa và hai quả tên lửa tầm gần sau một loạt 20 tên lửa trước đó.